Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Tối 26 tháng 7, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức chương trình Cung đường Bất Tử tại Nghĩa trang Liệt sĩ đường Quốc gia đường 9.
Chương trình được bắt đầu với lễ thắp nến tri ân của hơn 8.000 đoàn viên thanh niên tỉnh Quảng Trị.
Trên hơn 10.700 ngôi mộ của nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Chương trình nghệ thuật Cung đường bất tử được tổ chức nhằm kỷ niệm chiến dịch đường 9 Khe Sanh.
Và tri ân sâu sắc tới các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của quê hương đã hy sinh sương máu.
Và tuổi thanh xuân của mình để bảo vệ độc lập dân tộc, hạnh phúc của nhân dân.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã tiến hành trao 20 sổ tiết kiệm.
Mỗi sổ trị giá 5 triệu đồng cho các mẹ Việt Nam anh hùng.